Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng môi trường kinh doanh của Việt Nam không ngừng được cải thiện.
Việt Nam đã trở thành công xưởng lớn của thế giới và là điểm tựa cho nhiều tập đoàn lớn xuyên quốc gia cung ứng sản phẩm, dịch vụ cạnh tranh tại khu vực và trên toàn cầu.
Sự hiện diện của nhiều tập đoàn hàng đầu thế giới ở Việt Nam là bảo chứng cho chất lượng môi trường đầu tư và triển vọng tăng trưởng của Việt Nam.
Rất nhiều doanh nghiệp của Việt Nam giờ đây đã không còn chơi trên sân nhà nữa mà đã dong buồm ra đại dương, khẳng định vị thế và năng lực cạnh tranh quốc tế.
Cũng liên quan đến vấn đề này, báo Lao động có bài viết đưa vấn đề của doanh nghiệp lên hàng đầu để tháo gỡ.
Theo Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI Vũ Tiến Lộc, cộng đồng doanh nghiệp đánh giá cao nỗ lực cải cách của chính phủ trong năm qua.
Tuy nhiên, kết quả vẫn chưa được như kỳ vọng.
Tính đến tháng 9 năm 2018, theo khảo sát của VCCI.
Có tới 58% số doanh nghiệp vẫn phải xin các loại giấy phép kinh doanh có điều kiện.
Trước bất cập này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ, ban, ngành, địa phương, các cơ quan quản lý phải lắng nghe.
Đưa vấn đề của doanh nghiệp lên hàng đầu để tháo gỡ, giải quyết.
Hôm qua tại hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều khai mạc kỳ họp Hội đồng nhân dân.
Các báo số ra ngày hôm nay đều đưa tin về sự kiện này.
Báo Hà Nội Mới có bài viết cải thiện môi trường đầu tư, tận dụng cơ hội phát triển.
Năm 2018, thành phố Hà Nội đã đạt được những kết quả khá toàn diện, tích cực trong phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Nổi bật là 20 trên 20 chỉ tiêu đều đạt và vượt kế hoạch.
Thảo luận về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của thành phố năm 2019.
Vào chiều ngày 4 tháng 12, các đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đề xuất nhiều giải pháp.
Để thành phố hoàn thành chỉ tiêu phấn đấu tổng sản phẩm.
Trên địa bàn tăng từ 7,5% trở lên.
Trong đó các đại biểu nhấn mạnh việc cần tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư.
Tiếp tục tận dụng để phát triển kinh tế xã hội.
Còn tại kỳ họp thứ 12 Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu đề nghị là chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Cần có giải pháp khắc phục những tồn tại hạn chế, nhất là trong lĩnh vực đất đai.
Khắc phục tồn tại tránh nảy sinh điểm nóng về đất đai là bài viết được đăng trên tờ Sài Gòn Giải Phóng.
Theo ý kiến của các đại biểu, giải quyết dứt điểm các vấn đề về đất đai sẽ giúp hạn chế xảy ra các điểm nóng.
Về khiếu nại khiếu kiện của người dân, đồng thời tạo thuận lợi thu hút vốn đầu tư phát triển thành phố.
Còn 2 tháng nữa mới tới Tết Nguyên đán 2019, nhưng đường sắt hàng không gần như đều đã khóa sổ vé những ngày cao điểm.
Báo Thanh Niên hôm nay có bài viết Chưa Tết, vé tàu Tết đã khan hiếm.
Theo khảo sát trên trang bán vé trực tuyến của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, ngày 31 tháng 1, tức 26 Tết.
Hầu hết tất cả các vé tàu SE từ Sài Gòn đi Đà Nẵng đều thông báo không còn chỗ trống.
Tình trạng cũng không khá hơn đối với một số chặng nóng về miền Trung như Huế, Tuy Hòa, Bình Định.
Theo ông Lê Quốc Trung, Phó Tổng Giám đốc Đường sắt Sài Gòn, do nhu cầu của hầu hết mọi người đều đặt vé vào khoảng tầm 23 đến 28 âm lịch.
Nên các chặng đi ngắn ngày giai đoạn này hầu hết đã khóa sổ.
Trước những sai phạm trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia tại một số địa phương năm 2020.
Phương án thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 được Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra ngày hôm qua có nhiều điểm mới.
Phòng chấm thi được đặt camera giám sát 24 giờ ngày. Bài viết được đăng tải trên báo Lao động.
Một số nội dung mới trong phương án thi Trung học phổ thông quốc gia 2019, đó là nội dung đề thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Nằm trong chương trình cấp trung học phổ thông.
Chủ yếu là chương trình lớp 12.
Đảm bảo ngưỡng cơ bản để xét tốt nghiệp trung học phổ thông và có độ phân hóa phù hợp.
Để các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp làm cơ sở cho tuyển sinh.
Cùng với đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo siết chặt coi thi, chấm thi khi không để trường đại học cao đẳng địa phương.
Tham gia phối hợp tổ chức thi tại địa phương sở tại.
Phòng chứa, tủ đựng bài thi, phòng chấm thi được đặt camera giám sát 24 giờ một ngày.
Còn trên báo Thanh Niên có bài viết đáng chú ý, những sai phạm tại Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh được đánh giá là bệnh viện nhi hiện đại nhất Đông Nam Á.
Nhưng từ khi mới bán hồ sơ mời thầu đến khi đấu thầu thi công, hoàn thiện đã liên tục bị khiếu nại lên các cấp.
Về những sai phạm trong hồ sơ mời thầu, đấu thầu, lập cấu hình trang thiết bị.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 5.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.